Chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình thời sự lúc 18 giờ 30 phút của truyền hình Nhân dân. Chương trình thời sự tối nay thứ năm ngày 4 tháng 5 sẽ có những nội dung chính sau đây. Chủ tịch nước Trần Đại Quang thăm Đại lão Hòa.
Nhìn vào nguồn cung và tìm thị trường trước khi phát triển ồ ạt trong sản xuất.
Để tránh thua lỗ cho nông dân như hiện nay, để phục vụ cho công tác chỉ đạo điều hành.
Của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong các tháng còn lại của năm hai nghìn.
Phấn đấu thực hiện mục tiêu tăng trưởng cả năm đạt 6,3.
Sớm tháo gỡ khó khăn vướng mắc đối với các ngành lĩnh vực.
Nhất là trong giải ngân vốn đầu tư công.
Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori và phu nhân.
Bắt đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày bốn đến ngày 6 tháng 5.
Chiều nay, lễ đón Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản đã diễn ra tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì lễ đón.
Trước lễ đón, Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori và phu nhân.
Đã đến đặt vòng hoa và viếng các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhật Bản và Việt Nam.
thiết lập quan hệ ngoại giao ngày hai mươi một tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Quan hệ giữa hai nước đang ở giai đoạn tốt đẹp nhất trong lịch sử, có sự tin cậy cao.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Taramori và phu nhân.
Tiếp sau chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản hồi tháng 2 năm 2017.
Và chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe hồi tháng 1 năm 2015.
Một lần nữa thể hiện sự coi trọng quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng của hai nước.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori đã tiến hành hội đàm.
Nhật Bản hiện là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Với vị trí là nước cung cấp ODA lớn nhất, chiếm khoảng 30% tổng cam kết ODA.
Của cộng đồng quốc tế đối với Việt Nam. Là nhà đầu tư lớn thứ hai.
Với 3.355 dự án đầu tư trực tiếp còn hiệu lực, tổng số vốn đăng ký 42,49 tỷ usd.
Là đối tác thương mại song phương lớn thứ tư của Việt Nam.
Năm 2016, kim ngạch thương mại hai chiều giữa hai nước đạt gần 30 tỷ đô la Mỹ.
Và hai bên đang phấn đấu tăng gấp đôi vào năm 2020.
Trong những năm qua, quan hệ giao lưu hợp tác giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Đã không ngừng được thúc đẩy, hai bên duy trì trao đổi đoàn.
Tiếp xúc bên lề các hội nghị quốc tế, tích cực thúc đẩy giao lưu.
Giữa liên minh nghị sĩ hữu nghị hai nước, giữa nghị sĩ trẻ.
Sáng nay tại Hà Nội, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 25 năm thành lập.
Mùng 4 tháng 5 năm 1992, mùng 4 tháng 5 năm hai.
Tới dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương cùng đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội đồng Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhận định.
Trong 25 năm qua, quỹ và tổ chức quỹ các cấp ngày càng phát triển.
Với những chương trình có ý nghĩa.
Quỹ đã mạnh dạn tổ chức nhiều hoạt động đa dạng từ hỗ trợ ngắn hạn đến dài hạn.
Nhiều chương trình có tính lan tỏa, thu hút mạnh mẽ đến cộng đồng như Em không phải bỏ học.
Sữa học đường, xây dựng điểm trường, khu vui chơi bán chú, tặng xe lăn.
Phẫu thuật mổ tim, mổ mắt mang lại ý nghĩa sâu sắc.
Tính đến nay, Quỹ bảo trợ trẻ em đã thu hút được trên 5.400 tỷ đồng.
Giúp đỡ trên 30 triệu lượt trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Những kết quả đó đã đóng góp vào thành tiệu 30 năm đổi mới của đất nước.
Các mục tiêu thiên niên kỷ và phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Tuy nhiên, hiện cả nước vẫn còn gần 1,5 triệu trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Và 2,5 triệu trẻ em có nguy cơ rơi vào hoàn cảnh đặc biệt.
Tình trạng trẻ em bị xâm hại, mua bán, bị bỏ rơi, phạm pháp, trẻ tự kỷ.
Phải lao động sớm, bỏ học hay suy dinh dưỡng vẫn còn cao.
Vì thế, Chủ tịch Hội đồng Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam đề nghị.
Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam có nhiều hoạt động thiết thực, hiệu quả hơn.
Để giải quyết được những thách thức trong tình hình mới.
Nhân dịp này, các cá nhân tập thể có những đóng góp ý nghĩa với sự nghiệp chăm sóc.
Và bảo vệ trẻ em được trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Và Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thưa quý vị, bàn về các vấn đề phát triển ngành năng lượng với mục tiêu bảo vệ nguồn tài nguyên.
Môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu, đồng thời bảo đảm an ninh năng lượng.
Và sự phát triển bền vững về kinh tế xã hội, môi trường ở Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công Thương và Ban Kinh tế Trung ương đã phối hợp.
Tổ chức Diễn đàn Năng lượng Việt Nam 2017 với chủ đề Hiện tại và tương lai.
Trong 15 năm trở lại đây, mức tăng trưởng điện năng thương mại đã liên tục tăng cao.
Và dự kiến sẽ còn tiếp tục tăng nhanh trong thời gian tới.
Nhu cầu điện năng cũng tăng nhanh với mức 13% giai đoạn.

Trong 5 năm gần đây. Theo nghiên cứu của Bộ Công Thương, Việt Nam đang và sẽ thiếu năng lượng.
Đặc biệt trong bối cảnh nguồn năng lượng từ thủy điện gần như đã khai thác hết.
Điện hạt nhân thì tạm dừng, điện gió và điện mặt trời vẫn đang ở những bước khởi đầu.
Vì vậy, nhiệt điện và điện khí có thể sẽ được lựa chọn để đáp ứng nhu cầu năng lượng của quốc gia.
Việc xây dựng các chiến lược phát triển năng lượng tái tạo.
Rồi kết hợp với việc duy trì và tiếp tục phát triển các nguồn năng lượng cơ bản.
Như nhiệt điện, như thủy điện là một bài toán cần phải có một chiến lược rành mạch.
Đáp ứng với nhu cầu cụ thể trong chiến lược phát triển kinh tế quốc gia từng thời kỳ.
Đáp ứng nhu cầu của thị trường cũng như xu hướng phát triển của hội nhập quốc tế và các công nghệ mới hiện nay.
Thực tế trong quy hoạch phát triển điện 7, phát triển nhiệt điện than là nhu cầu thực tiễn.
Bảo đảm cung cấp đủ nguồn điện ổn định và an toàn cho hệ thống.
Tuy nhiên, kèm theo đó luôn là những thách thức bảo vệ môi trường trước.
Và nguy cơ gây ô nhiễm do khói thải và cho xỉ của nhà máy nhiệt điện đốt than gây ra.
Bàn về vấn đề này, các chuyên gia trong lĩnh vực đã đưa ra ý kiến về sử dụng các biện pháp tăng cường quản lý.
Giám sát môi trường như xử lý tái chế cho xỉ làm vật liệu xây dựng, cải tiến nâng cao hiệu suất các hệ thống lọc bụi tĩnh điện.
Cải tiến công nghệ đốt và tuyên truyền cho người dân hiểu về các biện pháp bảo vệ môi trường của các nhà máy điện.
Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều nay mùng 4 tháng 5.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời câu hỏi về vấn đề báo chí quan tâm.
Liên quan đến sự việc Trung Quốc tự ban hành quy chế cấm đánh bắt cá ở Biển Đông có hiệu lực từ ngày 1 tháng 5.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Việt Nam kiên quyết phản đối và bác bỏ quyết định đơn phương này của Trung.
Vì đã xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa.
Cũng như các quyền và lợi ích hợp pháp của Việt Nam trên các vùng biển của mình.
Vi phạm luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước về luật biển, Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Và các văn bản pháp lý quốc tế liên quan, đi ngược lại với tinh thần và lời văn của tuyên bố.
Về ứng xử các bên ở Biển Đông DOC ký giữa ASEAN và Trung Quốc năm 2000.
Không phù hợp với xu thế phát triển của quan hệ hai nước trong bối cảnh hiện nay.
Không có lợi cho duy trì hòa bình và ổn định ở khu vực.
Tiếp theo chương trình, Tuyên Quang cần bảo đảm an toàn hồ đập trước mùa mưa lũ.
Mô hình trồng ổi sạch nhờ sử dụng gia vị làm thuốc trừ sâu.
Thời gian vừa qua, ngành chăn nuôi lợn gặp rất nhiều khó khăn.
Trong việc tiêu thụ do giá lợn giảm mạnh.
Để kịp thời hỗ trợ người chăn nuôi vượt qua khó khăn, khôi phục và ổn định sản xuất.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã có công văn số 3091 gửi các tổ chức tín dụng.
Cùng vào cuộc tháo gỡ khó khăn cho khách hàng vay chăn nuôi.
Sản xuất thức ăn chăn nuôi và sản xuất thuốc thú y.
Theo đó, các tổ chức tín dụng căn cứ khả năng tài chính và các quy định pháp luật hiện hành.
Để thực hiện các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho khách hàng như.
Cơ cấu lại thời hạn trả nợ phù hợp với khả năng trả nợ của khách hàng.
Xem xét thực hiện các biện pháp hỗ trợ khác, bao gồm cả miễn, giảm lãi vay, lãi quá hạn.
Ưu tiên thu nợ gốc trước, thu nợ lãi sau.
Khi cơ cấu lại thời hạn trả nợ, ngân hàng thương mại cho vay được giữ nguyên nhóm nợ một lần.
Đối với một khoản nợ, cho vay mới để phục hồi sản xuất kinh doanh đối với khách hàng có dự án.
Phương án sản xuất kinh doanh khả thi.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng nghiêm túc tổ chức triển khai thực hiện trên toàn hệ thống.
Báo cáo kết quả thực hiện các giải pháp nêu trên định kỳ hàng quý, những trường hợp khó khăn.
Vướng mắc trong quá trình thực hiện, các tổ chức tín dụng kịp thời báo cáo Ngân hàng Nhà nước.
Để được xem xét xử lý.
Tỉnh Tuyên Quang hiện có 500 hồ đập, trong đó có hai hồ thủy lợi lớn là hồ Ngòi Là và hồ Hoàng Khai.
Phục vụ nước tưới cho trên 36.800 hectare lúa hai vụ.
Tuy nhiên, do các công trình thủy lợi hồ đập xây dựng từ lâu.
Do vậy nhiều công trình đã và đang bị xuống cấp, không bảo đảm an toàn trong mùa mưa lũ.
Đây là hồ thủy lợi Ngòi Là thuộc xã Trung Môn, huyện Yên Sơn, cách thành phố Tuyên Quang 7 km.
Hồ được xây dựng từ năm 1975, phục vụ tưới cho 414 hectare.
Toàn bộ hệ thống bờ bao của hồ vẫn chưa được đổ bê tông, lát đá.
Hiện tại, đập đất bao quanh hồ vẫn giữ an toàn cho những người dân sống xung quanh và dưới chân hồ.
Nhưng không ai chắc trong mùa mưa bão, hàng triệu mét khối nước lơ lửng phía trên có thể đổ xuống nhà dân bất cứ lúc nào. Cho đến nay thì có hai vị trí đã xảy ra hiện tượng.
Không những vậy, tại nơi xả lũ của hồ có hiện tượng lún nứt gãy từng đoạn tại vị trí hai bên tường cánh tràn.
Và phần bê tông tiếp giáp tường tràn, lòng tràn, cống dưới đập không bảo đảm kín nước.
Nguy hiểm hơn, trong khu vực an toàn hồ, lòng hồ, một số hộ dân vẫn đang sinh sống, nguy cơ mất an toàn rất lớn.
Cũng nằm trong nguy cơ mất an toàn, hồ Hoàng Khai có diện tích 31 ha, phục vụ tưới cho 480 ha một năm.
Hiện hồ bị hư hỏng nặng.
Lòng hồ có nhiều bãi nổi do bùn cát bồi lắng lâu năm làm ảnh hưởng đến khả năng tích chữ nước.
Tỉnh Tuyên Quang hiện có khoảng 2.900 công trình thủy lợi, trong đó có hơn 500 hồ đập.
Theo Tri cục Thủy lợi Tuyên Quang, các công trình thủy lợi hồ đập của tỉnh được xây dựng từ lâu.
Nhiều công trình xây đắp thủ công, chưa kè bê tông, chỉ là đập bằng đất, xuống cấp sạt lở thường xuyên xảy ra.
Hàng năm trước mùa mưa lũ, Chi cục Thủy lợi cũng đã tham mưu cho sở chỉ đạo triển khai, tổ chức triển khai và kịp thời có những cái biện pháp khắc phục hư hỏng đối với các công trình thủy lợi trước mùa mưa bão.
Trong đó chỉ đạo là đối với các ủy ban dân các huyện, thành phố là chỉ đạo các cái ban quản lý cơ sở thực hiện những cái biện pháp đảm bảo an toàn về công trình thủy lợi.
hàng năm trước mùa mưa lũ tri cục thủy lợi cũng đã tham mưu cho sở chỉ đạo triển khai tổ chức triển khai và kịp thời có những biện pháp khắc phục hư hỏng đối với các công trình thủy lợi trước mùa mưa bão
Trước thực trạng trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Tuyên Quang đã xây dựng những kế hoạch để đối phó với sự mất an toàn của các công trình thủy lợi, hồ đập.
Trong đó nêu rõ trách nhiệm của Ủy ban nhân dân các xã có đê.
Phải bố trí lực lượng quản lý đê.
Thực hiện công tác thông tin, tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh và hướng dẫn nhân dân các biện pháp chủ động phòng tránh ứng phó khi có thiên tai xảy ra và pháp luật về phòng chống thiên tai đê điều.
Tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo Ban Quản lý khai thác các công trình thủy lợi Tuyên Quang hướng dẫn các ban quản lý các công trình thủy lợi cơ sở cân đối, bố trí nguồn kinh phí cấp bù thủy lợi phí, lập hồ sơ và tổ chức tu sửa các công trình thủy lợi bị hư hỏng xuống cấp.
Sau nhiều năm phấn đấu xây dựng nông thôn mới, đến nay xã Tân Thuận, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang đã cơ bản hoàn thành đạt 19 trên 19 tiêu chí xã nông thôn mới.
Để một xã thuần nông với điểm xuất phát thấp sớm hoàn thành mục tiêu nông thôn mới thì ngoài sự nỗ lực của chính quyền cơ sở, sự đồng thuận của nhân dân, vai trò của cấp ủy Đảng ở đây là khá nổi bật.
Nằm cách trung tâm huyện Vĩnh Thuận chỉ 6 km, nhưng những năm trước đây.
Xã Tân Thuận chỉ nằm trong tốp phát triển trung bình của huyện Vĩnh Thuận.
Đời sống của người dân chủ yếu dựa vào sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản.
Xác định muốn xây dựng nông thôn mới thành công phải bứt phá từ nội lực là chính.
Từ đó, Đảng ủy xã đã hoạch định kế hoạch, phân định lộ trình, chỉ đạo chính quyền thực hiện với sự giúp sức của các đoàn thể chính trị xã hội.
Đến nay thì xã Tân Thuận là cơ bản đã công nhận là được xã nông thôn mới.
Bên cạnh đó thì Đảng ủy đã xây dựng kế hoạch cụ thể lãnh đạo các ngành đoàn thể.
Phát động ra nhân dân để là tuyên truyền nhân dân là những hiến đất để cất trụ sở ấp.
Cũng như là hiến đất để là xây dựng lộ giao thông nông thôn.
Đến nay thì cũng là nhân dân rất đồng tình.
Là ủng hộ về cái chương trình kế hoạch của Đảng ủy.
Trong chỉ đạo xây dựng nông thôn mới, Đảng ủy xã Tân Thuận tập trung đến các thế mạnh sẵn có của xã.
Như về xây dựng giao thông nông thôn, thủy lợi, điện, đường, trường trạm, nhà ở khu dân cư, hình thức tổ chức sản xuất.
Đến cuối năm 2016, bình quân thu nhập đầu người ở Tân Thuận đạt gần 38 triệu đồng trên năm.
Hộ nghèo từng bước giảm mạnh chỉ còn ba bảy.
Trước đây mình nuôi heo.
Thì mình không có cho ăn thức ăn thì nó chậm lớn.
Còn bây giờ mình áp dụng cám và thức ăn đó.
Mình cho ăn cám khô thì nó mau lớn hơn.
Tháng thì có thể trăm, trăm lẻ mấy ký.
Sức chuồng năm 2-3 chuyến thì cũng có lợi nhuận cho gia đình.
Kinh tế thì cũng đỡ, cũng khá cho gia đình.
Cấp ủy chính quyền và người dân xã Tân Thuận đã hạ quyết tâm.
Sẽ cố gắng xây dựng những tiêu chí vừa đạt ngưỡng.
Vượt và tiếp tục xây dựng những tiêu chí đã vượt.
Ngày một cao hơn nữa để Tân Thuận mãi là xã nông thôn mới.
Thưa quý vị, luật an toàn vệ sinh lao động được thông qua.
Tại kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 13.
Và chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Một trong những điểm nổi bật của luật này.
Là mở rộng cho đối tượng không có quan hệ lao động.
Như nông dân, lao động tự do.
Tại hội thảo quốc tế kinh nghiệm triển khai luật an toàn vệ sinh lao động.
Trong khu vực ASEAN được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Các đại biểu đã chia sẻ kinh nghiệm để luật tiếp cận hiệu quả hơn đến đối tượng này.
Một trong những nội dung được các đại biểu quan tâm là làm thế nào.
Để các chính sách về bảo hiểm tai nạn lao động tự nguyện.
Cho nông dân thực thi có hiệu quả.
Theo đó, mặc dù đã được quy định trong luật.
Nhưng việc triển khai những chính sách này còn tồn tại nhiều bất cập.
Như hồ sơ hưởng chế độ bảo hiểm tai nạn lao động tự nguyện.
Yêu cầu người lao động phải có sổ bảo hiểm xã hội.
Việc quy định những trường hợp như thế nào thì được coi là tai nạn lao động.
Với đối tượng không có quan hệ lao động cũng còn rất nhiều khó khăn.
Vì nông dân sinh sống và làm việc không tập trung.
Thời gian lao động không cố định.
Đây là nguyên nhân khiến người nông dân không quan tâm.
Không mặn mà nên tỷ lệ tham gia rất thấp.
Một số giải pháp được các đại biểu đưa ra.
Để triển khai hiệu quả hơn chính sách bảo hiểm này.
Như cần linh hoạt về mức đóng, hưởng mức trợ cấp và bồi thường.
Thủ tục giải quyết chế độ trợ cấp.
Hỗ trợ đền bù cần thiết kế đơn giản, dễ hiểu, tránh sự chồng chéo.
Hôm nay tại Hải Dương đã diễn ra lễ phát động hưởng ứng.
Tuần lễ quốc gia nước sạch và vệ sinh môi trường năm hai nghìn.
Chủ đề của tuần lễ quốc gia về nước sạch và vệ sinh môi trường năm nay.
Là nước sạch và vệ sinh môi trường vì sự phát triển toàn diện của trẻ em.
Kéo dài từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 15 tháng 5.
Trong dịp này, các cấp, các ngành, các địa phương.
Sẽ tập trung đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức.
Giữ gìn vệ sinh môi trường, tổ chức gia quân tu sửa các công trình cấp nước.
Dọn dẹp vệ sinh tại các hộ gia đình và địa điểm công cộng.
Hiện nay toàn tỉnh Hải Dương có 100% dân số nông thôn được sử dụng nước hợp vệ sinh.
Trong đó 88% dân số nông thôn được sử dụng nước sạch.
Các trường học, trạm y tế có công trình nước sạch và nhà tiêu hợp vệ sinh.
Nhân dịp này, Quỹ bảo vệ môi trường tỉnh Hải Dương trao tặng Ủy ban nhân dân xã Thái Tân, huyện Nam Sách.
Bộ quần áo bảo hộ lao động.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Volkwa Việt Nam trao tặng.
Ủy ban nhân dân xã Thái Tân 8 xe chở rác.
Thưa quý vị, chỉ cần tỏi, ớt, gừng đem đi xay nhỏ rồi ngâm với rượu trắng.
Ủ trong vòng 10 đến 15 ngày sẽ cho ra ngay thành phẩm thuốc trừ sâu thảo dược.
Đó là bí quyết của anh Nguyễn Tiến Đông ở xóm Phú Hồng, xã Nghĩa Hồng, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Bắt đầu từ năm 2016, anh Đông đã mạnh dạn thí điểm loại thuốc trừ sâu.
Thảo dược tự chế này trên diện tích 6 sào ổi của gia đình.
Kết quả ổi phát triển rất tốt, lá xanh, kháng được một số loại sâu bệnh và cho thu hoạch cao.
Là cán bộ kỹ thuật của nông trường, nhận thấy thị trường hiện nay có nhu cầu lớn về cây ăn quả.
Nên anh Nguyễn Tiến Đông mạnh dạn chuyển đổi sang trồng cây ổi.
Khi quả lớn bằng ngón chân cái sẽ được bọc bằng lớp bao xốp và một lớp bao ni lông bên ngoài.
Cho đến khi thu hoạch để giảm thiểu tối đa các loại sâu phá hoại.
Ngoài ra, vườn ổi của anh được chăm sóc, phòng bệnh rất đặc biệt bằng cách dùng tỏi, ớt, gừng.
Đem đi xay nhỏ rồi ngâm với rượu trắng, ủ trong vòng 10 đến 15 ngày sẽ cho ra ngay thành phẩm thuốc trừ sâu thảo dược.
Kết quả ổi phát triển rất tốt, lá xanh và kháng được một số loại sâu bệnh.

Và an toàn cho người sử dụng.
Nhờ chăm sóc đúng quy trình kỹ thuật, một tháng một lần.
Anh lấy nước cốt đó ra pha với nước sạch phun cho cây ổi để phòng dày và sâu ăn lá.
Ăn quả nên quả ổi bóng đẹp, giòn, ngọt dịu, giá bán được cao gần gấp đôi so với ổi thường.
Đến nay, sau gần một năm trồng, vườn ổi 6 sào hơn 400 gốc cho thu hoạch gần 100 triệu đồng.
Nhờ mô hình trồng ổi này đã đem lại việc làm và thu nhập ổn định cho nhiều người dân trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn.
Với nhu cầu của người tiêu dùng hiện nay, rất cần những sản phẩm sạch.
Thì mô hình trồng cây ổi của gia đình anh Nguyễn Tiến Đông là một hướng đi bền vững, mang hiệu quả kinh tế cao.
Trong phần tin quốc tế, hòa đàm về Libya vẫn bế tắc.
Europol cảnh báo IS đang phát triển mạng xã hội riêng.
Thưa quý vị, tiến trình tìm kiếm giải pháp cho cuộc khủng hoảng tại Libya.
Vẫn bế tắc khi kết thúc cuộc gặp ngày hôm qua tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Hai phe phái đối lập ở Libya đã không đưa ra được một tuyên bố chung về một thỏa thuận chính trị.
Nhằm thống nhất đất nước sau 6 năm bất ổn triền miên.
Tuy nhiên, hai phe phái đối lập ở Libya đã nhất trí thúc đẩy nỗ lực chung.
Nhằm chấm dứt tình trạng bạo lực tại khu vực miền nam của nước này.
Cũng như thành lập một lực lượng quân đội chung có vai trò toàn diện trong cuộc chiến chống khủng bố.
Theo đánh giá của giới ngoại giao.
Đây là tín hiệu tích cực hướng tới một giải pháp chính trị toàn diện cho cuộc khủng hoảng ở Libya.
Cơ quan Cảnh sát Liên minh châu Âu vừa ra cảnh báo về khả năng tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Đang phát triển một hệ thống mạng xã hội riêng để tuyên truyền chủ nghĩa cực đoan.
Gây quỹ tài chính và né tránh sự truy quét của các cơ quan an ninh.
Giám đốc Europol Rob Wainwright cho hay Europol phát hiện bằng chứng về nền tảng trực tuyến của IS.
Và cơ quan này đang điều.
Tra khả năng IS và các nhóm khủng bố khác đang xây dựng một nền tảng mạng xã hội.
Trong chiến dịch truy quét vừa qua, hợp tác với các nước Mỹ, Bỉ, Hy Lạp, Ba Lan, Bồ Đào Nha.
Europol xác định hơn 2.000 nội dung phi pháp và có hại, đã yêu cầu các công ty dịch vụ mạng xóa bỏ các thông tin này.
Theo ông Wainwright, nguy cơ IS xây dựng mạng xã hội riêng đang đặt ra áp lực buộc các cơ quan tình báo.
Lực lượng cảnh sát và ngành công nghệ phải phối hợp chặt chẽ hơn để tìm ra giải pháp ứng phó.
Hiệp hội Dầu khí Anh vừa gửi thư cho Thủ tướng Anh Theresa May, trong đó nhấn mạnh Brexit có thể khiến cho ngành dầu khí của Anh.
Thiệt hại 500 triệu bảng mỗi năm và trong trường hợp xấu nhất là Anh và EU không đạt được thỏa thuận thương mại.
Thì con số thiệt hại này có thể tăng lên 1,1 tỷ bảng.
Hiệp hội Dầu khí Anh cho hay tình hình sẽ rất khó khăn nếu các công ty thành viên của hiệp hội còn phải gánh thêm mức phí hoạt động tăng cao.
Trong bối cảnh đà phục hồi của ngành.
Dầu khí còn khá bấp bênh sau 2 năm dầu mỏ rớt giá mạnh.
Nếu áp theo quy định hiện hành của Tổ chức Thương mại Thế giới, các sản phẩm xuất khẩu của Anh sẽ phải chịu thêm mức chi phí giao dịch.
Trị giá 260 triệu bảng, trong khi các sản phẩm nhập khẩu chịu thêm 230 triệu bảng.
Đây là khoản chi phí không mong muốn trong bối cảnh ngành dầu khí Anh đã phải cắt giảm trên 120.000 việc làm trong khoảng thời gian.
Từ năm 2014 đến 2016 do giá dầu giảm mạnh.
Chính phủ Hungary sẽ không thay đổi luật di trú theo yêu cầu của Ủy ban châu Âu EC và kiên quyết bảo vệ quan điểm này.
Ngay cả trong trường hợp EC đưa vụ việc ra tòa án.
Chính phủ Hungary cho rằng việc dồn người tị nạn bất hợp pháp tới các khu vực quá cảnh trước khi nhà chức trách đưa ra quyết định cuối cùng.
Về đơn xin tị nạn của họ là nhằm bảo vệ đất nước trước nguy cơ khủng bố, cũng như góp phần bảo vệ biên giới các nước khu vực Schengen.
Trong khi đó, các đại diện của EU tiếp tục chỉ trích việc Hungary thành lập các khu vực quá cảnh ở biên giới phía Nam.
Giáp với Serbia và Croatia, cũng như xây dựng hàng rào thông minh trên biên giới để ngăn chặn người nhập cư.
Tháng 3 vừa qua, Quốc hội Hungary đã thông qua đạo luật di trú mới, cho phép nhà chức trách tạm giữ tất cả những người xin tị nạn.
Trong các khu trại khép kín ở biên giới, bao gồm cả những gia đình có con nhỏ và trẻ vị thành niên trên 14 tuổi không có người đi kèm.
Hungary cũng là quốc gia đầu tiên thuộc Liên minh châu Âu EU phản đối tiếp nhận người tị nạn đến từ Trung Đông và Bắc Phi.
Theo số liệu vừa công bố của cơ quan thống kê Canada, số người già ở nước này đã lần đầu tiên vượt số trẻ em và đang tăng với tốc độ nhanh nhất.
Kể từ khi thành lập Liên bang Canada. Như vậy, tình trạng già hóa dân số đang đặt ra gánh nặng tài chính lớn chưa từng có cho chính phủ nước này.
cơ quan thống kê canada đã đặt ra gánh nặng tài chính lớn chưa từng có cho chính phủ nước này
Mười sáu là 5,9 triệu người, cao hơn so với 5,8 triệu trẻ em từ 14 tuổi trở xuống.
So với năm 2011, số người trên 65 tuổi tăng 20%, gấp 4 lần tỷ lệ tăng dân số chung.
Số người già tăng nhanh đã kéo độ tuổi trung bình ở Canada lên 41,2 tuổi, tăng 6 tháng so với năm 2000.
Trong khi đó, tỷ lệ người trong độ tuổi lao động ở Canada từ 15 đến 60.
Bốn tuổi hiện chiếm khoảng 66,5% dân số, giảm so với mức 68,5% trong năm 2000.
Dự báo đến năm 2031, Canada sẽ có khoảng 23% dân số là người già.
Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại, Canada vẫn có dân số trẻ hơn nhiều nước khác trong nhóm 7 nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới.
Ngày hôm nay, một trận bão bụi lớn bao trùm khu vực miền Bắc Trung Quốc.
Trong đó có thủ đô Bắc Kinh, buộc nhà chức trách phải hoãn hàng chục chuyến bay, đồng thời khuyến cáo trẻ em và người già nên ở trong nhà.
Gió mạnh đem theo cát và bụi đất vào thành phố đã làm giảm tầm nhìn xuống còn 1 km trong sáng nay và dự báo sẽ tiếp tục giảm.
Chất lượng không khí trong thành phố ở mức cao gấp 20 lần mức tối đa mà Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến cáo có hại cho sức khỏe con người.
Nhiều tòa nhà ở Bắc Kinh bị phủ kín lớp bụi màu xám, trong khi những người buộc phải ra đường sử dụng khẩu trang che mặt. Dự báo trận bão bụi này sẽ còn kéo dài trong cả ngày mai.
Bão bụi thường xảy ra vào mùa xuân khi gió Tây Bắc cuốn theo đất và cát khô từ sa mạc Gobi vào thành phố, phủ kín nhiều khu vực đô thị một lớp bụi bẩn màu vàng.
Bắc Kinh đang nỗ lực khắc phục hiện tượng tự nhiên này bằng cách tạo ra những vành đai xanh quanh thành phố.
Tuy nhiên, quá trình sa mạc hóa ngày càng tăng ở khu vực Tây Bắc đất nước đang làm giảm hiệu quả của nỗ lực này.
tuy nhiên quá trình sa mạc hóa ngày càng tăng ở khu vực đất nước đang làm giảm hiệu quả của nỗ lực này